Ngày 17 tháng 4, Công an huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ việc người dân phát hiện một phụ nữ tử vong.
Một người đàn ông bị thương trong nhà trọ trên đường Tiền Lân 11 xã Bà Điểm.
Khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, người dân gần dãy trọ trên đường Tiền Lân 11, ấp Tiền Lân, xã Bà Điểm, nghe tiếng hô hoáng.
Qua kiểm tra thì phát hiện đôi nam nữ trong phòng trọ bị thương nặng, mất nhiều máu vùng cổ.
Hai nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu, tuy nhiên người phụ nữ đã tử vong.
Nhận tin báo, công an có mặt khám nghiệm hiện trường điều tra nguyên nhân.
Bước đầu xác định hai nạn nhân trong vụ việc là vợ chồng đã có hai con chung nhưng sống ly thân một thời gian.
Khi vừa gặp lại nhau thì xảy ra vụ việc thương tâm.